Kính thưa quý vị, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ áp dụng chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ 15 ngày.
Trên địa bàn thành phố từ giờ ngày 9 tháng 7 năm 2020.
Và đó là thông tin trong buổi họp ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19.
Thành phố Hồ Chí Minh tối ngày hôm qua, ngày 7 tháng 7, đồng thời là yêu cầu các quận huyện.
Tăng cường kiểm tra thường xuyên đối với các biện pháp phòng chống dịch đã triển khai.
Từ ngày 27 tháng 4 đến 18 h ngày 6 tháng 7, thành phố ghi nhận 7.385 ca nhiễm.
Trong cộng đồng được Bộ Y tế công bố, trong đó có 45 bệnh nhân tử vong.
Trước tình hình dịch bệnh phức tạp, thành phố đã kết hợp hài hòa giữa phòng ngự.
Và tấn công, đẩy mạnh công tác lấy mẫu xét nghiệm có trọng tâm, trọng điểm.
Đặc biệt là các địa phương có nguy cơ rất cao, triển khai tiêm vaccine cho người dân.
Với chiến dịch vaccine thần tốc. Tuy nhiên, do tính chất phức tạp của chủng Delta.
Tình hình vẫn khó kiểm soát.
Để nhanh chóng kiểm soát dịch bệnh, thành phố xác định cần phải làm quyết liệt hơn nữa.
Và xem đây là cuộc chiến thực sự, phải chấp nhận hy sinh lợi ích ngắn hạn.
Để đảm bảo cho sự phát triển dài hạn, nâng cao một mức nữa trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Đó là áp dụng chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ 15 ngày trên địa bàn thành phố.
Từ 0 giờ ngày 9 tháng 7 năm 2021.
Quãng thời gian 15 ngày áp dụng chỉ thị 16 là thời điểm thành phố tận dụng.
Để triển khai quyết liệt, siết chặt các giải pháp phòng chống dịch.
Nhằm đạt kết quả.
Cao nhất. Dù vậy, người dân vẫn có thể ra khỏi nhà trong trường hợp cần thiết.
Mua thực phẩm, thuốc men thực hiện công vụ với năng lực dự trữ và cung ứng các hệ thống phân phối.
Các doanh nghiệp bình ổn thị trường, thành phố đủ lượng hàng cung ứng và các điểm bán phân phối hàng hóa.
Đảm bảo duy trì ổn định, đáp ứng nhu cầu tiêu dùng của người dân.
Bên cạnh đó, siết chặt công tác kiểm tra, thực hiện nghiêm quy định giãn cách xã hội trên địa bàn thành phố.
Về phòng chống dịch, giao cho Sở Y tế chuẩn bị kế hoạch tổ chức kiểm soát dịch bệnh trong thời gian 15 ngày.
Thành phố thực hiện chỉ thị 16, trong đó lưu ý các nội dung trọng tâm sau.
Tăng cường điều tra, truy vết, khoanh vùng dập dịch theo quy trình 5 bước của thành phố.
Xác định các mốc dịch tễ, bộ phận điều phối truy vết, triển khai truy vết F1.
Rà soát và hoàn tất danh sách F1, tổ chức cách ly và lấy mẫu bệnh phẩm.
Thành lập 22 đội truy vết dịch bệnh, mỗi đội từ 10 đến 30 người.
Tùy theo mức độ nguy cơ của từng địa phương và giao quyền chỉ đạo đội truy vết này cho ban chỉ đạo của các địa phương.
Tăng cường năng lực xét nghiệm, lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc cho người dân, người lao động có trọng tâm, trọng điểm.
Hoàn thành chỉ tiêu lấy 5 triệu mẫu toàn thành phố.
Phát huy hiệu quả trung tâm điều phối xét nghiệm của thành phố.
Và trung tâm chỉ huy chống dịch đặt tại trụ sở.
Ủy ban Nhân dân thành phố.
Mặc dù số ca nhiễm tăng nhanh, tuy nhiên người đứng đầu Ủy ban Nhân dân thành phố khẳng định.
Nguồn lực thành phố vẫn đảm bảo và sẵn sàng cho mọi tình huống dịch bệnh.
Cũng như đảm bảo lượng hàng hóa phong phú dồi dào tại các siêu thị, chợ truyền thống.
Ủy ban Nhân dân thành phố đề nghị người dân phát huy tinh thần.
Mỗi người dân là một chiến sĩ, mỗi gia đình, tổ dân phố, khu phố là một pháo đài chống dịch.
Đồng thời ủng hộ, cảm thông khi thành phố áp dụng các biện pháp giãn cách, cách ly trên diện rộng.
Để kiểm soát, khống chế dịch bệnh theo chỉ thị số 16 từ giờ ngày 9 tháng 7 năm 2021.